Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ phổ biến ít mưa, trời rét đậm rét hại.
Với mức nhiệt giao động từ 10 đến 18 độ.
Sau đó từ đêm mai do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao, khu vực sẽ có mưa rào rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to ở vùng núi.
Tuy nhiên tới ngày mùng 7 mưa sẽ giảm nhanh nên nhiệt độ tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai cũng chỉ có mưa vài nơi.
Trời rét đậm rét hại với mức nhiệt cao nhất chỉ trong khoảng 17 hai mươi độ.
Từ đêm mai mưa trên khu vực cũng sẽ tăng lên ở diện giải rác.
Tuy mưa tăng nhưng nền nhiệt trên khu vực không có xu hướng giảm mà lại tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi trong ngày đi làm đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết âm lịch.
Tại Trung Bộ, do ảnh hưởng của gió đông bắc kết hợp với địa hình.
Nên khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trong 2 ngày tới có mưa rào rải rác, sau mưa giảm.
Còn về nhiệt độ, toàn khu vực có xu hướng tăng nhẹ.
Trời chỉ còn rét tại Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế trời lạnh.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi chỉ có mưa rải rác.
Phần còn lại từ Bình Định đến Bình Thuận phổ biến ít mưa.
Nên nhiệt độ toàn khu vực ít biến động.
Chủ yếu là trạng thái lạnh về đêm và sáng tại phía bắc khu vực.
Vùng cao Tây Nguyên trong thời kỳ 3 ngày tới tiếp tục phổ biến ít mưa.
Chiều tối cục bộ có thể xuất hiện mưa rông.
Nhưng chỉ trong phạm vi hẹp tại khu vực Đà Lạt, Lâm Đồng.
Còn trong ngày có nắng với nhiệt độ từ 15 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ cũng chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng với mức nhiệt cao nhất giao động từ 31 đến 34 độ.
Có nơi sẽ cao hơn.
Dự báo xa hơn phải tới ngày mùng 8 và mùng 9.
Mới có khả năng xuất hiện những cơn mưa trái mùa.
Người dân nên chuẩn bị vật dụng tránh mưa trong những ngày đầu đi làm.
Sau kỳ nghỉ Tết âm lịch.